Chiều ngày 7 tháng 12 tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam đã diễn ra triển lãm mang tên.
Cuộc gặp gỡ xưa nay của họa sĩ trẻ Xuân Lam.
Lấy cảm hứng từ những dòng tranh dân gian Đông Hồ, Hàng Trống hay Kim Hoàng.
Bằng sự sáng tạo của mình, họa sĩ đã tạo nên những bức tranh mang hơi thở hiện đại.
Nhưng không mất đi tính truyền thống.
Triển lãm trưng bày 20 bức tranh lấy chủ đề từ tranh dân gian như Tố Nữ, Chim Hạc.
Chùa Rước Rồng, Xích Hổ, Trưng Vương Khởi Ngãi, Bà Chúa Thượng Ngàn.
Những tác phẩm dân gian ấy qua kỹ thuật của họa sĩ trẻ Xuân Lam.
Đã mang sức sống tươi mới trong dòng chảy mỹ thuật đương đại.
Triển lãm mang một làn gió mới tới cho những tác phẩm dân gian.
Một cuộc đối thoại giữa những giá trị xưa cũ và vẻ đẹp mới lạ.
Giữa cổ điển và hiện đại, khơi dậy sự hứng thú của giới trẻ với dòng tranh truyền thống.
Hy vọng rằng từ triển lãm của họa sĩ trẻ Xuân Lam sẽ trở thành một khởi đầu ấn tượng.
Để từ đó, những khát vọng nghệ thuật đương đại sẽ tiếp tục được chắp cánh.
Và đến gần hơn với giới mộ điệu thủ đô cũng như trên toàn quốc.